Sáng nay 27 tháng 12, báo Nhân dân đã có buổi làm việc với đoàn truyền thông Trung Quốc.
Tại buổi tiếp, Báo Nhân dân và Đoàn Truyền thông Trung Quốc đã cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm phát triển báo chí.
Trao đổi thông tin nhằm tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau.
Hai bên đều bày tỏ mong muốn củng cố và làm sâu sắc cơ chế trao đổi hợp tác giữa hai nước.
Đồng thời tạo ra môi trường thuận lợi, phát triển tình hữu nghị lâu dài và kinh tế thương mại giữa hai nước.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ cùng nhau hợp tác tổ chức nhiều hoạt động báo chí.
Trao đổi thông tin hai bên về tình hình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Cũng như của khu hợp tác kinh tế biên giới Lào Cai, Hà Khẩu.